Tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương Đảng phối hợp với chính quyền thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến với chủ đề Hồ Chí Minh, chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa quốc tế, 100 năm đồng hành.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Và ông Alexander Beglov, thống đốc của thành phố Saint Petersburg, đã gửi lời chào mừng tới hội nghị.
Tại hội nghị có các tham luận nêu bật giá trị lý luận và thực tiễn của tư tưởng Hồ Chí Minh.
Chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa quốc tế đồng hành 100 năm qua vẫn còn nguyên giá trị và tiếp tục soi đường cho dân tộc Việt Nam.
Trong công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế, đồng thời khẳng định những đóng góp to lớn của người.
Đối với phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, cũng như giá trị của chủ nghĩa yêu nước và chủ nghĩa quốc tế.
Theo tư tưởng Hồ Chí Minh trong bối cảnh đời sống chính trị thế giới hiện nay.
Hội nghị là sự kiện có ý nghĩa.
Nhằm tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đã đặt nền móng cho tình hữu nghị và quan hệ Việt Xô, Việt Nga.
Được tổ chức vào năm Việt Nam tại Liên bang Nga và năm Liên bang Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và nhiều sự kiện quan trọng khác của hai nước.